Xin kính chào quý vị và các bạn. Và mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là thông.
Tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 cũng như những tin tức về tình hình an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua. Thưa quý vị, trưa nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng xác nhận.
Trên địa bàn vừa ghi nhận thêm một trường hợp bệnh nhân mắc covid mười chín.
Hiện bệnh nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Được biết, bệnh nhân nam 57 tuổi trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Vào ngày 20 tháng 7, bệnh nhân có biểu hiện sốt, ho, đờm nhiều nên đến khám tại Bệnh viện C Đà Nẵng.
Tại đây, bệnh nhân được yêu cầu nhập viện điều trị và lấy mẫu xét nghiệm.
Đến sáng ngày 24 tháng 7, Viện Pasteur Nha Trang kết luận bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi phát hiện, Sở Y tế Đà Nẵng đã xác minh điều tra yếu tố dịch tễ của bệnh nhân.
Bước đầu xác định có 103 người tiếp xúc gần và đã cho kết quả âm tính lần một.
Hiện Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng đang tập trung khoanh vùng.
Phong tỏa toàn bộ bệnh viện C và triển khai các biện pháp chống dịch.
Liên quan đến ca nhiễm covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng thông tin bệnh nhân có tiền sử nang trung thất.
Đã được phẫu thuật cách đây khoảng 2 năm.
Trong khoảng một tháng qua, bệnh nhân chỉ ở thành phố Đà Nẵng, không đi ra tỉnh ngoài.
Bệnh nhân đang sống chung với vợ và con gái tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Về lịch trình di chuyển của bệnh nhân từ đầu tháng 7 đến nay.
Bệnh nhân chỉ đến bệnh viện chăm sóc mẹ ruột, có tới nhà họ hàng dự tiệc và đi dự đám cưới.
Cụ thể như sau.
Vào ngày 7 tháng 7, bệnh nhân đến thăm mẹ ruột trú tại phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn.
Tại trung tâm y tế quận Ngũ Hành Sơn.
Ngày 10 tháng 7, mẹ của bệnh nhân chuyển bệnh viện Đà Nẵng để tiếp tục điều trị.
Ngày 16 tháng 7, bệnh nhân đến tầng 5 khoa can thiệp tim mạch.
Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đà Nẵng để chăm sóc mẹ đang nằm viện.
Ngày mười 7 tháng 7, bệnh nhân từ bệnh viện Đà Nẵng trở về nhà.
Lúc này bệnh nhân có dấu hiệu sốt, cảm giác hơi mệt.
Tối cùng ngày, bệnh nhân đến nhà bà con tại đường Nguyễn Lương.
Phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu để dự tiệc.
Trưa ngày 18 tháng 7, bệnh nhân đi đám cưới tại trung tâm tiệc cưới và hội nghị.
For You Palace, đường 2 tháng 9, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đến ngày 20 tháng 7, bệnh nhân có biểu hiện sốt, ho, đờm nhiều.
Nên đến khám tại bệnh viện C Đà Nẵng vào lúc 8 giờ 25 phút cùng ngày.
Tại bệnh viện, bệnh nhân được chẩn đoán viêm phổi do vi trùng không phân loại nơi khác.
Và được nhập viện vào khoa nội hô hấp Bệnh viện C Đà Nẵng.
Tại Bệnh viện C Đà Nẵng, bệnh nhân được chỉ định lấy mẫu xét nghiệm.
Do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thực hiện lấy mẫu và xét nghiệm.
Đồng thời lấy mẫu xét nghiệm tác nhân covid mười chín.
Sau khi phát hiện ca bệnh nghi nhiễm COVID-19 tại bệnh viện C Đà Nẵng.
Bệnh viện đã kịp thời phong tỏa toàn bộ, khẩn trương phun thuốc khử trùng.
Các phòng khoa, khuôn viên của bệnh viện.
Đặc biệt các y bác sĩ tiếp xúc gần với bệnh nhân đều phải cách ly.
Sở Y tế cũng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm ngay trong đêm.
Các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân tại bệnh viện C.
Bệnh viện Đà Nẵng, gia đình bệnh nhân, con gái bệnh nhân và mẹ bệnh nhân.
Kết quả đã lấy 102 mẫu xét nghiệm đều âm tính với SARS-CoV-2.
Sở Y tế cũng đã chỉ đạo các đơn vị tiến hành các biện pháp điều tra dịch tễ.
Xác định các đối tượng tiếp xúc gần, tiến hành cách ly.
Khoanh vùng địa bàn và các đối tượng.
Trong khi đó, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh bạch hầu tại tỉnh Đắk Lắk.
Nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
Một bộ phận người dân trong tỉnh đã chủ động tiêm vaccine phòng bệnh.
Theo khuyến cáo của ngành y tế.
Tính đến sáng 24 tháng 7, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 22 ca bệnh bạch hầu tại 5 huyện.
Điều đáng nói, đối tượng mắc bệnh ở nhiều độ tuổi khác nhau.
Trong đó có nhiều ca bệnh không xác định được nguồn lây nhiễm.
Và không có triệu chứng bệnh.
Lo ngại nguy cơ lan rộng dịch bệnh bạch hầu.
Đông đảo người dân Đắk Lắk đã tìm đến các điểm tiêm chủng vaccine để.
Chủ động phòng chống dịch bệnh. Trước cái căn bệnh nguy hiểm như vậy thì sắp tới phải đi chích ngừa để phòng bệnh được tốt hơn cho sức khỏe bản thân với cả những người xung quanh nữa. Gia đình tôi không đi đến những cái vùng dịch, rồi nói chung trong gia đình cũng cùng nhau, mấy mẹ con bàn bạc với nhau cũng đi tiêm phòng đầy đủ.
Theo khuyến cáo của ngành y tế, bạch hầu là bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Tốc độ lây lan cao, có thể biến chứng gây viêm cơ tim dẫn đến tử vong.
Để khống chế được dịch bệnh này một cách bền vững.
Về lâu dài, bắt buộc người dân phải thực hiện biện pháp tiêm chủng.
Những loại vaccine có phòng bệnh bạch hầu.
Cái dịch bạch hầu thì chúng tôi cũng đưa ra những tình huống.
Tất cả các phương án gần giống như.

Trước tiên là thành lập các ban chỉ đạo.
Cái thứ hai đối với ngành y tế là chuẩn bị tất cả các phương tiện.
Cũng như tiếp nhận và điều trị, và đặc biệt là cái công tác vệ sinh môi trường.
Cũng như là nâng cao cái chất lượng tiêm chủng, làm sao cho người dân hiểu được.
Là cái công tác tiêm chủng nó sẽ mang lại cái hiệu quả trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Trước sự bùng phát mạnh của bệnh bạch hầu.
Tỉnh Đắk Lắc đã cách ly trên 9 trường hợp tại các địa phương có dịch bệnh.
Đồng thời triển khai cho người dân vùng dịch tiêm phòng vaccine.
Uống thuốc dự phòng bạch hầu, phun hóa chất khử trùng các ổ dịch.
Diễn biến phức tạp của dịch bệnh đòi hỏi mỗi người dân cần nâng cao nhận thức.
Và chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo khuyến cáo của ngành y tế.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phát đi thông báo.
Truy tìm đối tượng Lê Trần Thái Hiển, tự là Tí Lớn, sinh năm 1992.
Trú tại quận 6 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an xác định Hiển là nghi can thực hiện vụ trộm gần 800 triệu đồng.
Tại nhà bà Phan Thị Đành, sinh năm 1947, trên đường Lê Công Phép, phường An Lạc, quận Bình Tân.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 10 năm 2019, bà Đành vừa qua nhà đối diện mua thuốc.
Thì nam thanh niên mặc quần đùi jean, áo sơ mi dài tay, đội mũ bảo hiểm.
Lẻn vào lấy túi sách trên giường gỗ rồi bỏ chạy.
Bên trong túi sách có vàng, điện thoại, nữ trang, ngoại tệ trị giá gần 800 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh xác định.
Nghi can thực hiện vụ trộm táo tợn trên là Lê Trần Thái Hiển.
Và đối tượng này đã không còn ở nơi cư trú.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Ngân Anh kính chào quý vị.
Mời quý vị đến với bản tin Nhịp sống 24/7.
Kính thưa quý vị, Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời là tổ chức khủng bố do Đào Minh Quân ở Mỹ cầm đầu.
Lợi dụng sự nhẹ dạ, cả tin, hám lợi của một số người, tổ chức này đã lôi kéo họ vào hoạt động chống phá Đảng và nhà nước.
Với cá nhân thực hiện các hành vi này trên địa bàn tỉnh là Nguyễn Hữu Thuận.
Công an Đồng Tháp đã kịp thời đấu tranh, ngăn chặn, vô hiệu hóa âm mưu, ý đồ hoạt động của tổ chức này trên địa bàn tỉnh.
Qua công tác nắm tình hình.
Phòng An ninh Đối nội Công an Đồng Tháp đã phát hiện tài khoản Facebook Thuận Hữu Nguyễn.
Có những hoạt động liên lạc với tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và thường xuyên đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, chống phá Đảng và nhà nước.
Nhận định đây là thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của Đảng và Nhà nước.
Ban lãnh đạo Phòng An ninh Đối nội đã chỉ đạo lực lượng xác minh truy tìm.
đơn vị đã tiến hành xác minh
Đơn vị đã tiến hành xác minh truy tìm và xác định cái Facebook này là do là Nguyễn Hữu Thuận sinh năm 19.
Ngụ ở Tân Mỹ, huyện Thanh Bình là sử dụng.
Từ đó đơn vị đã lập cái kế hoạch phối hợp với công an huyện Thanh Bình để là gọi hỏi, đấu tranh, khai thác đối tượng.
Trước những cái tài liệu chứng cứ mà cái lực lượng an ninh đã thu thập được.
Đối tượng Thuận đã thừa nhận tất cả các hoạt động tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Cũng như việc là thực hiện sự chỉ đạo của cái tổ chức này trong cái thời gian qua.
Ở Đồng Tháp, từ năm 2017, Nguyễn Hữu Thuận tham gia mạng xã hội và thường xuyên liên lạc với nickname Hoàng Tôn.
Người tự xưng lại làm việc trong bộ tham mưu của tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đối tượng giao nhiệm vụ cho Thuận kêu gọi người dân trong nước tham gia bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa.
Và lập danh sách những hộ nghèo trong và ngoài tỉnh gửi về văn phòng của tổ chức này.
để được hỗ trợ cấp phát nhà miễn phí.
Nguyễn Hữu Thuận đã đồng ý và tiến hành thực hiện theo sự chỉ đạo.
Thực tế thì cái chương trình cấp phát nhà miễn phí của cái tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Là cái thủ đoạn lừa bịp mị dân nhằm dụ dỗ nhiều người tham gia tổ chức phát triển lực lượng để chống phá Đảng và nhà nước.
Đến nay, Thuận đã ghi tên tuổi, địa chỉ của 457 hộ gia đình đăng ký xin cấp phát nhà miễn phí.
Trong đó có 208 hộ ở Đồng Tháp, 249 hộ ở các tỉnh khác.
Do điều kiện khó khăn về nhà ở, lại nghe cấp nhà hoàn toàn miễn phí.
Nên nhiều người đã tin và tìm đến tận nhà Thuận để đăng ký, thậm chí đăng ký giùm cho người thân. Nói chung á, là tôi không có nghi ngờ gì hết, nghe tin như vậy đó là mừng quá mừng, đi đăng ký cũng trông chờ về cái chuyện có nhà ở, nhưng mà ngày qua ngày, ngày qua ngày hoài nó không có. Khi cơ quan chức năng mà làm việc thì mình mới biết là cái tổ chức phản động này á.
Rõ ràng, việc cấp phát nhà miễn phí của tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời là chiêu trò lừa bịp.
Bởi đã hơn 3 năm nay, các hộ dân đăng ký xin cấp nhà thì hoàn toàn không một ai được cấp như hứa hẹn của Nguyễn Hữu Thuận.
Hành vi của Nguyễn Hữu Thuận đang được cơ quan chức năng hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Thưa quý vị, đêm ngày 23 tháng 7.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu phối hợp với các lực lượng chức năng công an tỉnh ra quân tuần tra.
Kiểm soát, xử lý hành vi vi phạm và phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Sau vài giờ ra quân, gần 10 phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông được lực lượng chức năng lập biên bản vi phạm.
Trong đó lỗi vi phạm chủ yếu là điều khiển xe máy không có bộ phận giảm thanh.
Đặc biệt quá trình tuần tra, lực lượng chức năng phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 69 AA 4.
Đang cất giữ một gói nhựa bên trong chứa những hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tổ công tác đưa đối tượng về công an phường 7 thành phố Bạc Liêu để tiếp tục làm việc.
Ngoài việc tuần tra xử lý các trường hợp vi phạm, lực lượng chức năng còn tuyên truyền nâng cao ý thức cho người dân.
Về việc chấp hành luật an toàn giao thông, mạnh dạn tố giác các đối tượng có biểu hiện tụ tập tổ chức đua xe trái phép trên địa bàn.
Vào lúc 2 giờ sáng ngày 24 tháng 7 năm 2020, Công an huyện Tháp Mười, tỉnh Đồng Tháp bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Tuấn.
Sinh năm 1979, ngụ ấp Dòng Dung, xã Hậu Thanh Tây, huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Tại ấp 1 xã Thanh Lợi, huyện Tháp 10.
Qua làm việc bước đầu, đối tượng Tuấn khai nhận.
Do có mâu thuẫn từ trước trong chuyện tình cảm với chị Nguyễn Thị Thúy, sinh năm 1972, ngụ ấp 1, xã Thạnh Lợi, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Nên khoảng 21 h 30 phút ngày 23 tháng 7, giữa Tuấn và Thúy tiếp tục cự cãi nên dẫn đến Tuấn dùng dao đâm Thúy tử vong.
Gây án xong Tuấn bỏ trốn. Đến 2 giờ sáng ngày 24 tháng 7, đối tượng đã bị công an huyện bắt giữ.
Vụ việc đang được củng cố hồ sơ chuyển phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Dù quy hoạch được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chiều cao dưới 18 tầng, những sở xây dựng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vẫn cấp giấy phép cho chủ đầu tư dự án Sơn Thịnh 2, đường Lê Hồng Phong, thành phố Vũng Tàu tới 33 tầng.
Đồng thời, việc thanh kiểm tra trong quá trình thực hiện dự án chưa được kịp thời đã dẫn đến những vi phạm khiếu kiện kéo dài.
Theo quyết định số 235 năm 2005 trên QĐ-TTg ngày 26 tháng 9 năm 2000.
Của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt quy hoạch chung xây dựng thành phố Vũng Tàu đến năm hai nghìn.
Thì khu vực xây dựng chung cư Sơn Thịnh 2 là dưới 18 tầng.
Tuy nhiên, giấy phép xây dựng do Sở Xây dựng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cấp cho chủ đầu tư cho phép xây dựng 33 tầng.
Hai tầng hầm, tầng kỹ thuật và sân thượng vượt chiều cao tầng theo quy định.
Kết luận của thanh tra tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng chỉ ra, chủ đầu tư còn xây dựng một số hạng mục trái phép, không phép.
Không tuân thủ tỷ lệ xanh theo quy chuẩn xây dựng.
Đáng nói, chủ đầu tư còn có dấu hiệu lừa đảo khi khu đất thực hiện dự án căn hộ du lịch nghỉ dưỡng là đất chuyên dùng.
Nhưng lại ký hợp đồng với hàng trăm khách hàng là căn hộ, mục đích sử dụng lâu dài, dẫn đến việc người dân không được cấp sổ.
Chủ đầu tư mới về đó công bố là mua lại cái chung cư này, mua lại cái doanh nghiệp này.
Với giá là 0 đồng, với giá là 0 đồng.
Và đồng thời là công bố là chối từ tất cả những cái gì vướng mắc.
Ví dụ như vướng mắc với ngân hàng là không có mua, không có đà động đến.
Nhưng mà chỉ mua lại những cái thuận lợi.
Thì tôi nói cái này là cái vô lý.
Cái thứ hai nữa tính là o ép người dân.
Ở đây tiền người dân đóng vào 2% để sửa chữa nhà cửa đấy.
Thì như vậy là từ.
Sơn Thịnh ban đầu cho đến bây giờ hoàn toàn từ chối, không biết đâu.
Người dân cũng ngỡ ngàng khi dự án Sơn Thịnh 2 đang bị thế chấp trong ngân hàng.
Và hàng loạt sai phạm nghiêm trọng đã được thanh tra tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chỉ ra.
Kết quả kiểm tra mới đây, các cơ quan ban ngành còn phát hiện.
Chủ đầu tư mới đang xây dựng nhiều hạng mục không đúng giấy phép trên sân thượng.
Cái chủ đầu tư mới này vào thì chưa làm cái gì lại kêu gọi mọi người chúng tôi.
Phải đóng thêm tiền để trả nợ cho ngân hàng thì mới ra được sổ.
Chúng tôi thấy đấy là cái rất là cái vô lý.
Cho nên là cũng mong rằng là chính quyền tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thành phố Vũng Tàu.
Quan tâm đến cuộc sống của những người như chúng tôi ở đây.
Thì cũng mong là chính quyền giúp dân, cứu dân và xem xét, các ban ngành xem xét.
Cho cư dân là được theo cái phương án 1 của cái kết luận thanh tra tỉnh đó.
Là chuyển đổi cho cư dân chúng tôi sang đất ở.
Và chúng tôi cũng sẽ sẵn sàng đóng góp thêm cái nghĩa vụ tài chính cần thiết cho nhà nước.
Mới đây, chủ doanh nghiệp Sân Thịnh Mới đã có buổi gặp gỡ với cư dân để tìm ra hướng giải quyết.
Song vẫn chưa có hướng đi chung.
Chính quyền địa phương thì đang làm việc với các bên liên quan để thống nhất phương án giải quyết.
Dư luận đang đặt hoài nghi về công tác quản lý của chính quyền địa phương.
Và việc cấp phép xây dựng cho dự án này liệu có đúng quy định của pháp luật.
Ứng dụng vật liệu sợi thép tuyến tính vào việc chống ngập, ngăn triều cường.
Công nghệ lò đốt rác không khói, hệ sinh thái dữ liệu pháp luật.
Là những giải pháp nổi bật được đưa ra tại hội thảo Thành phố Hồ Chí Minh hướng đến đô thị thông minh.
Các giải pháp do Viện Kinh tế và Quản lý Tp Hcm tổ chức vào sáng nay, ngày 24 tháng 7.
theo đó đề án xây dựng tp hcm trở thành đô thị thông minh giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Tầm nhìn đến năm 2025 gồm 4 nội dung chủ yếu: kho dữ liệu dùng chung và hệ sinh thái dữ liệu mở.
Trung tâm điều hành đô thị thông minh, trung tâm mô phỏng dự báo kinh tế xã hội.
Và Trung tâm An toàn thông tin thành phố.
Các đại biểu cũng đã đưa ra một số giải pháp trong các lĩnh vực giao thông, chống ngập, quy hoạch, môi trường.
Như vận dụng công nghệ thông tin và dữ liệu trí tuệ nhân tạo trong tra cứu, tham khảo và giải thích luật pháp.
Ứng dụng vật liệu sợi thép tuyến tính vào việc chống ngập, xây dựng công trình nhà ở, cầu cống, bờ kè.
Xây dựng bờ bao xanh điều tiết triều cường hay xử lý rác thải sinh hoạt bằng lò đốt không khói dùng khí tự nhiên.
Hội thảo cũng đã chia sẻ nhiều nội dung cốt lõi trong việc xây dựng đô thị thông minh với mong muốn đồng hành cùng thành phố.
Giải quyết các vấn đề còn tồn đọng, sớm trở thành đô thị thông minh và tiếp tục giữ vững vị trí đầu tàu kinh tế của cả nước.
Thưa quý vị, vào ngày 28 tháng 7 cách đây 45 năm, tòa soạn báo Công nhân Giải phóng, tiền thân là báo Người Lao động.
Hôm nay đã được ra đời, liên tiếp gặt hái những thành tựu trong lĩnh vực báo chí.
Để nhìn lại chặng đường đã qua, buổi lễ kỷ niệm 45 năm thành lập đã diễn ra tại sáng nay tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự tham dự của đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước.
Nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đại diện nhiều ban ngành đoàn thể.
Tờ Công nhân Giải phóng được xuất bản vào cuối tháng 7 năm 1975 theo chỉ đạo của đặc khu ủy Sài Gòn Gia Định.
Trở thành tiếng nói của Liên hiệp Công đoàn Giải phóng Sài Gòn Gia Định.
Từ một tờ báo phát hành một kỳ mỗi tuần với 8 trang, qua 45 năm.
Đội ngũ báo Người Lao động đã vươn lên thành một trong 15 tòa soạn chính thống uy tín nhất cả nước, phát hành nhật báo.
Nhiều giải thưởng báo chí quy mô thành phố và quốc gia qua từng năm.
Cũng phản ánh năng lực của đội ngũ phóng viên, đặc biệt trong lĩnh vực bảo vệ quyền lợi cho đội ngũ người lao động.
Đặc biệt là trong cái mùa Covid-19 vừa qua, khi cả nước đang thực hiện cái việc cách ly xã hội thì một bộ phận người lao động ở thành phố gặp rất nhiều khó khăn.
Tôi đã cùng với ban tập báo Người Lao Động có mặt cái hôm khai trương cái cây ATM ngay tại tòa soạn.
Cảm nhận được cái niềm vui của những người lao động nghèo ở thành phố khi tiếp nhận món quà.
Những cái chương trình xã hội của tờ báo Người Lao động trong nhiều năm qua nó đã tạo dấu ấn cho nét riêng cho tờ báo.
Cái giải Mai Vàng chẳng hạn được tất cả các văn nghệ sĩ ở cả nước nói chung và Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng đánh giá.
Rất cao và đặc biệt gần đây là cái chương trình 1 triệu lá cờ cùng ngư dân bám biển thì cũng là một chương trình rất là ý nghĩa.
Mỗi một con tàu ra khơi phấp phới tung bay cái lá cờ Tổ quốc cũng thể hiện được cái quyền biển đảo, quyền chủ quyền trên cái vùng biển của mình.
Thể hiện quyết tâm trở thành một tòa soạn đa phương tiện, thay đổi lớn để lớn mạnh và trưởng thành.
Phù hợp với xu thế của thời đại nhưng vẫn giữ lửa của báo chí cách mạng.
Ban biên tập báo Người Lao động đã, đang và sẽ từng bước ứng dụng, đổi mới tư duy, đổi mới cách làm báo.
Đặc biệt là việc tiếp cận với công nghệ để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của độc giả.
Xứng đáng là một tờ báo uy tín, có chỗ đứng vững vàng trong dòng chảy của báo chí cách mạng thời đại 4.0.
Cũng trong hôm nay ngày 24 tháng 7, báo Người Lao động chính thức nhận tác phẩm cho mùa thứ ba của hai cuộc thi.
Thi viết và thi nhiếp ảnh lấy chủ đề nét đẹp lao động.
Mùa thứ hai vừa khép lại với sự gia tăng đáng kể trong số lượng và cả chất lượng chuyên môn của các tác phẩm gửi về.
Riêng cuộc thi viết, chủ đề năm nay có thay đổi lấy nội dung viết về ký ức.
Tiêu chí và nội dung yêu cầu sẽ được ban tổ chức nhanh chóng cập nhật trên các trang truyền thông của báo Người Lao động.
Hướng tới kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Sáng nay, Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 2, các trung đoàn cảnh sát cơ động khu vực Tây Nam Bộ, Đông Nam Bộ.
Và Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh đã long trọng tổ chức lễ dâng hương.
Tại nghĩa trang liệt sĩ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn dân hương với hơn 100 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên của các đơn vị tham gia.
Sau nghi thức dân hoa, dẫn đầu đoàn dân hương có đồng chí Thượng tá Khưu Thanh Triều.
Bí thư đảng ủy, tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm.
Với đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây, truyền thống quý báu ngàn đời của dân tộc Việt Nam.
Mọi người đã dành một phút tưởng niệm nhớ tới những năm tháng hào hùng.
Và những công lao vô cùng to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Đây là những thế hệ cha ông đi trước đã không tiếc máu xương vì nền độc lập của dân tộc.
Những nén nhang thắp lên cũng mang theo lời hứa quyết tâm tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng cách mạng.
Đấu tranh giành vinh quang của các thành viên trong đoàn.
Kết thúc buổi dân hương, các chiến sĩ còn dành tặng các phần quà có ý nghĩa cho hai mẹ Việt Nam anh hùng.
Và 8 gia đình có công với cách mạng còn khó khăn tại địa bàn.